Ngày 24 tháng 12, CDC Hải Phòng thông tin về tình hình cấp độ dịch COVID-19 của toàn thành phố.
Trong đó cả thành phố đã ở cấp độ 3, nguy cơ cao, hai huyện An Dương và Cát Hải lên đến cấp độ 4, vùng đỏ.
Theo bảng màu phân cấp độ dịch ban hành chiều ngày 24 tháng 12 của Hải Phòng cho thấy.
Ngoại trừ huyện đảo Bạch Long Vĩ 100% còn xanh ở cấp độ 1, nhóm quận huyện Kiến An, Kiến Thụy, An Lão.
Tiên Lãng đang trong vùng vàng cấp độ 2, còn lại 8 quận huyện Lê Trân, Ngô Quyền, Hải An, Hồng Bàng.
Dương Kinh, Đồ Sơn, huyện Vĩnh Bảo, Thủy Nguyên đã chuyển sang vùng cam, nguy cơ cao.
Về cấp độ xã phường, Hải Phòng hiện có 57 trên 218 xã, phường cấp độ 1 vùng xanh, 49 xã phường cấp độ 2.
Vùng vàng, 84 xã phường cấp độ 3 và 28 xã phường cấp độ dịch cao nhất, nguy cơ rất cao.
Để hạn chế nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng khi dịch bệnh đang bùng phát, gia tăng.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng đã chỉ đạo các xã phường thuộc vùng đỏ không tổ chức các hoạt động tập trung trong nhà, ngoài trời.
Ngừng vận chuyển hành khách bằng phương tiện đường bộ, trừ xe chở bệnh nhân cấp cứu, xe công vụ.
Ngừng hoạt động các cơ sở tôn giáo, tín ngưỡng, thờ tự, cưới hỏi.
Người dân không tụ tập quá 10 người ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện và nơi công cộng, giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét khi giao tiếp.
Thành phố cũng yêu cầu những địa bàn vùng đỏ ngừng hoạt động các cơ sở kinh doanh, dịch vụ có nguy cơ lây nhiễm cao như trò chơi điện tử.
Bia, làm tóc, bao gồm cả cắt tóc, làm đẹp, bán hàng rong.
Đồng thời ngừng các hoạt động nghỉ dưỡng, khách sạn, nhà nghỉ, tham quan du lịch, lễ hội, biểu diễn văn hóa nghệ thuật.
Thể dục thể thao, hạn chế tối đa đi lại của người dân đến từ các địa bàn.
Đối với các chợ tiểu thương, chợ đầu mối thực hiện 50% công suất người bán, các tiểu thương kinh doanh luân phiên trong tuần, 50.
Công suất người mua, phát thẻ đi chợ, trung tâm thương mại, siêu thị, cửa hàng tiện ích, giới hạn số lượng khách vào 50% công suất.
Cơ sở lưu trú du lịch, dịch vụ ăn uống trong cơ sở kinh doanh du lịch, không áp dụng cho các cơ sở phục vụ cách ly.
Hoạt động không quá 50 công suất tại cùng một thời điểm.
Trường hợp cơ sở lưu trú đang phục vụ khách trên 50 thì không đón khách mới.
Tại bệnh viện điều trị người bệnh covid mười chín trực thuộc Đại học Y Hà Nội, bác sĩ Nguyễn Minh Nguyên cho biết.
Trong vài tuần gần đây, F tăng nhanh, có bệnh nhân đã tiêm đủ hai mũi đang tình trạng nguy kịch phải thở máy, cần hỗ trợ về chức năng sống.
Tổng số ca f đang điều trị là khoảng 120 người, gồm bệnh nhân tầng 2, 3, riêng đơn nguyên hồi sức ICU do bác sĩ Nguyên phụ trách.
Điều trị khoảng 20 bệnh nhân nặng, trong đó 18 ca nguy kịch phải thở máy xâm nhập.
Điển hình như bệnh nhân nữ 63 tuổi ở Ba Đình, từ bệnh viện tuyến thành phố chuyển viện điều trị người bệnh COVID-19 ngày 11 tháng 12.
Bà đã tiêm đủ hai mũi vaccine, đang mắc ung thư phổi, đã xạ trị một năm, nhập viện trong tình trạng suy kiệt, suy hô hấp, viêm phổi mức độ nặng.
Phải thở oxymax 10 lít một phút. Bệnh nhân đã ung thư di căn xương, khó thở, đau ngực, ung thư gây tổn thương toàn bộ trường phổi bên phải.
Xẹp phổi, đông đặc phổi trái, hình ảnh tổn thương phổi lớn, rất nguy kịch.
Kíp huy động lực lượng y tế hồi sức chuyên sâu tiếp ứng, sử dụng thuốc chống đông kháng virus và theo dõi ICU, hỗ trợ oxy dòng cao đến thở máy.
Không xâm nhập nhưng không đáp ứng. Hơn một tuần trôi qua, bệnh nhân vẫn đang sử dụng thuốc an thần và thở máy xâm lấn, tiến triển chậm.
Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Bùi Hải, Phó Giám đốc bệnh viện cho biết, các y bác sĩ từng tham gia điều trị bệnh nhân những đợt dịch bùng phát lớn.
Tại Đà Nẵng, Bắc Giang, Phú Yên, Bình Dương và đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh đều dày dạn kinh nghiệm.
Song, áp lực điều trị ở tầng 3 vẫn rất lớn, nhất là khi F ngày càng tăng, nhiều bệnh nhân đã tiêm đủ vaccine vẫn trở nặng, diễn tiến xấu và đe dọa tử vong.
Tình trạng F nặng tăng, kể cả đã tiêm vaccine diễn tiến nặng cũng được ghi nhận tại các bệnh viện tuyến cuối khác.
Bệnh viện Đa khoa Đức Giang được Sở Y tế Hà Nội phân công điều trị F nặng, đang điều trị cho khoảng 200 bệnh nhân, một nửa là bệnh nhân nặng, thở máy.
Trong đó, tình trạng bệnh nhân đã tiêm nhưng vẫn trở nặng chiếm khoảng 30.
Bác sĩ Nguyễn Văn Thường, giám đốc bệnh viện nói, tỷ lệ người chưa tiêm ở Hà Nội rất ít, đa số là người cao tuổi và bệnh nền nên ngại tiêm.
Cần vận động đến từ nhà để giảm tử vong nếu không may mắc bệnh.
Còn bệnh nhân đã tiêm khi nhiễm nhẹ hơn, cơ hội sống cao hơn.
Tỷ lệ bệnh nhân đã tiêm vaccine tử vong ở Đức Giang khoảng 7%. Tại Bệnh viện Đa khoa Thanh Nhàn, bác sĩ Nguyễn Thị Lan Hương, Phó Giám đốc cho biết đang điều trị 128 bệnh nhân, 45 bệnh nhân nặng.
Trong đó 25 ca chưa tiêm vaccine, 17 ca tiêm mũi 2, 3 ca tiêm mũi 1.
Bệnh viện Đa khoa Hà Đông được giao 200 giường điều trị, chia đều cho bệnh nhân tầng 2 và 3.
Đại diện bệnh viện cho biết, tính đến sáng ngày 21 tháng 12, cơ sở này đang điều trị hơn 160 f.
Trong đó số f nặng là gần 20, bao gồm cả bệnh nhân tiêm đủ mũi.
Còn lại là bệnh nhân tầng hai.
Theo thống kê của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, đến ngày 22 tháng 12.
Hà Nội đang điều trị hơn 7 f tại nhà, hơn 4.700 f ở bệnh viện, hơn 4.800 f tại khu cách ly. Trong đó, hơn.
3.300 F không triệu chứng hoặc nhẹ, bệnh nhân mức độ trung bình là hơn 1.200 người.
Bệnh nhân nặng, chưa có thống kê cụ thể trường hợp đã tiêm vaccine trở nặng.
Theo bác sĩ Nguyễn Minh Nguyên, phác đồ điều trị giữa các nhóm chưa tiêm và đã tiêm vaccine không khác biệt.
Vì virus tấn công vào phổi đầu tiên.
Gây ra tổn thương phổi nặng, suy hô hấp và cơ quan khác.
Các y bác sĩ phân tầng, theo dõi hồi sức, đánh giá toàn diện các cơ quan như hô hấp, tuần hoàn.
Chức năng gan thận, huyết học, bi lan dịch vào da, tình trạng nhiễm trùng và các biến chứng khác.
F đã tiêm vaccine, có kháng thể nhưng vào khu hồi sức thì cũng không thể nói trước được điều gì.
Nhóm nguy cơ cao cần chú ý là người cao tuổi, nhiều bệnh nền như tim mạch, tiểu đường, đang điều trị ung thư.
Bác sĩ khuyến cáo người dân cần nắm các hướng dẫn điều trị tại nhà.
Khi có dấu hiệu trở nặng thì nhập viện sớm.
Người đã tiêm đủ hai mũi vaccine vẫn có nguy cơ mắc bệnh và lây cho người khác.
Ngoài ra, tiêm vaccine giúp giảm nguy cơ bệnh tiến triển nặng.
Nhưng vaccine chỉ bắt đầu có hiệu quả giúp sản sinh miễn dịch ở ít nhất 2 tuần sau tiêm.
Bởi vậy, người dân không nên chủ quan, lơ là các khuyến cáo phòng dịch của ngành y tế.
Hiện, Hà Nội đã lập hỗ trợ theo dõi người nhiễm covid mười chín tại nhà với lực lượng thanh niên là nòng cốt.
Các trạm y tế xã, phường, thị trấn, trạm y tế lưu động, cơ sở thu dung điều trị f trực 24 trên 7.
Để cùng tổng đài 1022 kịp thời tiếp nhận và xử lý kịp thời các tình huống phát sinh theo phản ánh của người dân.
Thành phố phấn đấu hoàn thành tiêm mũi 2 cho người từ 18 tuổi trở lên, chậm nhất trước 31 tháng mười hai.
Hoàn thành tiêm mũi 2 cho người từ 12 đến 18 tuổi trước ngày 31 tháng 1 năm.
2022, hoàn thành tiêm mũi bổ sung cho người từ 18 tuổi trở lên trước thời hạn này.
Trong đợt dịch thứ tư, tính từ ngày 29 tháng 4 đến nay.
Tại Hà Nội, tổng số ca nhiễm toàn thành phố là ba.
32 bốn mươi bốn ca, trong đó 14.639 ca cộng đồng, 20.405.
Ca phát hiện trong khu cách ly. Nhu cầu oxy lỏng của các bệnh viện điều trị COVID-19 khoảng 170 tấn mỗi ngày.
Dự báo sắp tới lên đến 350 tấn, nhưng các đơn vị chỉ cung ứng được khoảng 150 tấn.
Nội dung được đề cập trong công văn do Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân tp Hcm Lê Hòa Bình.
vừa gửi Thủ tướng Chính phủ vào ngày 23 tháng 12.
Về việc cung cấp oxy y tế phục vụ điều trị bệnh nhân covid mười chín trên địa bàn.
Theo Ủy ban Nhân dân tp Hcm, hiện các hoạt động sản xuất kinh doanh từng bước phục hồi.
Đa số các đơn vị cung ứng oxy y tế trên địa bàn và các tỉnh lân cận.
Chuyển sang sản xuất cung cấp oxy công nghiệp, đặc biệt là sản xuất thép.
Có nhiều đơn vị chuyển 100% công suất và thành phố Hồ Chí Minh hiện chỉ còn 5 đơn vị.
Có khả năng cung cấp oxy lỏng khoảng 150 tấn mỗi ngày.
Trong khi đó, bệnh nhân mắc covid mười chín điều trị tại tp hcm và một số tỉnh lân cận.
Đang có chiều hướng tăng nhanh, nhu cầu sử dụng oxy y tế tại các bệnh viện điều trị tăng cao.
Hiện, các cơ sở y tế tại tp hcm có nhu cầu sử dụng khoảng 170 tấn oxy lỏng mỗi ngày.
Dự báo thời gian tới tăng khoảng 350 tấn mỗi ngày.
Với lượng oxy cung cấp cho y tế hiện nay chỉ chiếm tỷ trọng thấp, đạt khoảng 21.
So với giai đoạn cao điểm dịch, cảnh báo nguy cơ cao xảy ra tình trạng.
Thiếu hụt oxy y tế trong thời gian tới.
Cũng theo Ủy ban Nhân dân thành phố, trong thời gian qua, nhất là từ đầu tháng 12.
Có tình trạng một số bệnh viện rất khó khăn khi yêu cầu cung cấp oxy lỏng.
Các đơn vị cung cấp cũng trong tình trạng không đủ đáp ứng.
Không có oxy lỏng dự trữ để cung cấp khi xảy ra tình huống cấp bách.
Theo tính toán, tổng công suất của năm đơn vị chính sản xuất oxy lỏng hiện nay khoảng 542 tấn mỗi ngày.
Nếu điều phối, giảm khối lượng cung cấp cho sản xuất công nghiệp, nhất là sản xuất thép.
Sẽ đáp ứng được nhu cầu trong thời gian cao điểm và nhu cầu dự báo sắp tới 350 tấn mỗi ngày.
Do đó, tp hcm kiến nghị Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo Bộ Công Thương có biện pháp điều phối.
Tiết giảm nguồn khí công nghiệp cung cấp cho ngành sản xuất thép trong 3 tháng tới.
nhất là thời gian tết nguyên đán hai nghìn hai mươi
Nhằm đảm bảo đủ nguồn cung ứng oxy cho các cơ sở y tế tại tp hcm.
Giữa tháng 12, trước chiều hướng dịch gia tăng mạnh.
Nhưng các tỉnh Sóc Trăng, Vĩnh Long, Kiên Giang đang thiếu oxy.
Bộ Y tế có công văn gửi các hiệp hội doanh nghiệp sản xuất.
Cung ứng và phân phối oxy y tế để phục vụ cứu chữa người bệnh.
Oxy y tế được xem là một trong những loại thuốc thiết yếu nhất cứu chữa bệnh nhân covid mười chín.
Người dấu hiệu suy hô hấp được chỉ định thở oxy sớm sẽ hạn chế diễn biến tăng nặng, nguy kịch.